Thưa quý vị, sau hơn một tháng xét xử và nghị án, vào ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án đối với Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Trước đó, trong phần luận tội, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan tử hình về tội tham ô tài sản.
Năm tù về tội đưa hối lộ và 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Tổng hợp hình phạt tử hình.
Năm bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ chung thân đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Quá trình tranh luận, Viện Kiểm sát cũng căn cứ vào diễn biến tại phiên tòa, sự thành khẩn khai báo và các tình tiết giảm nhẹ mới phát sinh của các bị cáo.
Và đã thay đổi mức đề nghị án đối với 22 bị cáo theo hướng giảm nhẹ mức án từ.
Viện Kiểm sát cho biết tính đến tháng 10 năm 2022, bị cáo Lan đã thâu tóm và nắm giữ trên 91% vốn điều lệ của SCB.
Các cá nhân tổ chức đứng tên cổ phần tại SCB đều khai đứng tên hộ cho Trương Mỹ Lan.
Với số lượng cổ phần nắm giữ trên 91%, Trương Mỹ Lan là người nắm quyền hạn của Đại hội đồng cổ đông.
Và là người chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động tại SCB, đủ thỏa mãn các yếu tố cấu thành của tội tham mô tài sản.

Nội dung vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục điều tra mở rộng. Vào sáng ngày hôm nay,
Tỉnh Thái Bình thông báo ai là nạn nhân của Phạm Văn Yên đến ngay cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình trình báo, phối hợp giải quyết. Liên hệ điều tra viên thụ lý vụ án, đồng chí Nguyễn Xuân Tùng, số điện thoại 0988 113 272. Đồng chí Nguyễn Đình Khanh, số điện thoại 0931 582 262. Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi xuất hiện một số nhóm công khai hoạt động trao đổi thanh toán bằng tiền ảo Pi Network hay còn gọi là đồng Pi.
Đây là một dạng tiền mã hóa, tiền số, tiền điện tử không hợp pháp khi sử dụng tại Việt Nam.
Hiện tại thì đồng Pi vẫn vô giá trị, thế nhưng nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân là rất lớn và tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro khi tham gia đầu tư đồng tiền ảo này.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm kỹ thuật cao Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa mời Bùi Văn Tài.
Đang có cơ sở tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi làm việc xung quanh nội dung về tiền ảo Pi Network.
Bùi Văn Tài đang vận hành và quản lý 360 máy tính, mỗi một máy tính tương ứng với một tài khoản của một người tham gia.
Tài có trách nhiệm quản lý, vận hành và đào pi cho những thành viên tham gia nhóm này.
Tài thường xuyên lan tỏa hoạt động tiền ảo Pi Network này trên các mạng xã hội như Facebook.
Nó không đúng sự thật.
Là em đăng trên mạng xã hội.
Có chữ văn phòng bi để làm cho mọi người hiểu nhầm rằng là nơi đây là văn phòng đại diện thương mại hợp pháp.
Tại tỉnh Quảng Ngãi cũng như là đất nước Việt Nam.
Và cái hành vi đó là hành vi sai.
Và em đã ký biên bản cũng như là xóa cái bài viết ngay lập tức.
Trước những hoạt động rầm rộ trong thời gian qua, phản hồi công văn của Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn TNG tại Hà Nội.
Được công ty Pi Network tại Iceland ủy quyền cho công ty này bảo vệ thương hiệu Pi Network trên lãnh thổ Việt Nam.
Khẳng định Pi Network không có hiện diện thương mại và không ủy quyền cho bất cứ tổ chức cá nhân nào.
Để hoạt động nhân danh P Network tại tỉnh Quảng Ngãi hay trên lãnh thổ Việt Nam.
Do đó, bất kỳ hành vi nào nhân danh Pi Network trong quá khứ, hiện tại.
Được thực hiện bởi bất kỳ cá nhân tổ chức nào tại Việt Nam đều là giả mạo.
Người dân, bà con khi dùng cái này là phải cẩn thận.
Đấu cái việc thanh toán trong nước là vi phạm pháp luật.
Đối với nước ngoài thì nếu như ta mua để thanh toán nước ngoài.
Thì Việt Nam không, tại nhà nước chúng ta không kiểm soát được.
Pi Network không công khai mã nguồn như các loại tiền ảo khác.
Vì vậy rất khó để tìm được các thông tin về thuật toán sinh các đồng Pi, lộ trình phát triển cụ thể của Pi.
Khi các thông tin không minh bạch thì hoạt động của hệ thống phụ thuộc hoàn toàn vào những người đang điều hành nó.
Người dùng cần phải thực hiện quá trình xác thực người dùng.
Cung cấp các thông tin cá nhân, trong đó có cả căn cước công dân, chứng minh nhân dân, hộ chiếu.
Khi người tham gia cung cấp các cái thông tin dữ liệu đó và hàng ngày lên máy để điểm danh trong.
Vòng 24 tiếng đồng hồ thì anh phải lên một lần để anh điểm danh.
Thì khi anh có các hoạt động như vậy thì vô hình dung anh tự ý.
Anh chuyển không cái dữ liệu cá nhân của cá nhân anh cho bên thứ ba.
Tại vì toàn bộ máy chủ hiện nay đặt nước ngoài.
Do đó mà chúng ta không biết được người ta sẽ.
Sử dụng cái dữ liệu cá nhân của chúng ta vào mục đích gì?
Kể cả là sử dụng cái dữ liệu cá nhân của chúng ta vào mục đích vi phạm pháp luật trên môi trường mạng.
Cần phải nhấn mạnh là đến thời điểm hiện tại, đồng Pi vẫn vô giá trị.
Tất cả những gì người dùng có được chỉ là những số lượng đồng Pi hiện trên màn hình điện thoại.
Hơn nữa, theo quy định, việc giao dịch hàng hóa bằng tiền ảo là vi phạm pháp luật Việt Nam.
Do đó người tham gia, tất cả bên bán và bên mua, có thể đối mặt với rủi ro pháp lý.
Và mức độ lộ lọt thông tin cá nhân và nguy cơ bị lợi dụng là rất lớn.
Vì vậy, cá nhân tổ chức cần cảnh giác trước khi tham gia vào các hoạt động đầu tư huy động vốn.
Và giao dịch mua bán tiền ảo Pi.
Thưa quý vị, cánh rừng tràm sản xuất hơn 4 năm tuổi của nông trường 402 thuộc quân khu 9.
Ở xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Bất ngờ bốc cháy và nhanh chóng lan rộng, khiến cho việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
trước đó thì vào khoảng mười hai h ba mươi phút ngày mười tháng bốn
Đám cháy xuất hiện ở khu vực rừng sản xuất của nông trường 402.
Gây thiệt hại khoảng 40 hectare rừng của đơn vị này.
Đến chiều tối cùng ngày, đám cháy đã lan sang khu vực rừng sản xuất 100 hectare lân cận.
Lực lượng Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, huyện phối hợp cùng lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Cà Mau và lực lượng tại chỗ của địa phương.
Đã huy động hơn 600 người cùng tham gia dập lửa và cắt cây để tạo đường băng ngăn lửa cháy lan.
Do đây là khu vực rừng, xe chữa cháy lớn không vào được.
Các kênh rạch khô cạn nước nên việc chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Chính quyền địa phương đã triển khai di rời 20 hộ dân sống gần khu vực đám cháy để bảo đảm an toàn.
Sau hơn 18 giờ phát hiện, đến 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Đám cháy cơ bản được khống chế nhưng vẫn còn âm ỉ dưới lớp than bùn.
Và có nguy cơ bùng phát trở lại khi có gió mạnh.
Công tác chữa cháy vẫn đang được các lực lượng chức năng duy trì.